Dung đáng chú ý sau đây. Đoàn công tác Trung ương thăm tặng quà động viên cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an cả nước nỗ lực triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong suốt kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều nay, kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Để thực hiện các nội dung quan trọng.
Tại kỳ họp, Quốc hội đã xem xét việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Vương Đình Huệ thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đồng thời xem xét việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nghe trình bày các tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Vương Đình Huệ.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Vương Đình Huệ.
Đồng thời thông qua nghị quyết bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Tổng thư ký Quốc hội ban hành thông báo số 35.
Thông báo ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, phân công ông Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến khi kiện toàn được chức danh Chủ tịch Quốc hội khóa 15 theo quy định.
Trưởng đoàn đã tới kiểm tra công tác chuẩn bị lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, thăm, động viên và tặng quà cán bộ chiến sĩ các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành. Cùng đi với đoàn có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương. Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đã động viên, căn dặn cán bộ chiến sĩ công an 11 khối tham gia lễ diễu binh diễu hành lần này không chỉ là trách nhiệm mà còn là vinh dự cho mỗi cán bộ chiến sĩ phát huy tinh thần chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng chí yêu cầu cán bộ chiến sĩ chủ động khắc phục mọi khó khăn về nơi ăn chốn nghỉ, điều kiện thời tiết để tổ chức huấn luyện, tập luyện nghiêm túc, bảo đảm các nội dung yêu cầu đề ra của ban tổ chức.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa và đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Long đã tặng quà động viên cho các khối tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm.
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ tỉnh Điện Biên về công tác chuẩn bị tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao nỗ lực của các bộ ban ngành trung ương và Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên trong công tác chuẩn bị, đồng thời đề nghị các bộ ban ngành địa phương và các lực lượng tham gia tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả kế hoạch tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, trong đó tập trung.
Luyện, hợp luyện, sơ duyệt, tổng duyệt và chính thức lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành, chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan bảo đảm đầy đủ cơ sở vật chất cho các khối tham gia hợp luyện, sơ duyệt, tổng duyệt và buổi lễ chính thức, bố trí, sắp xếp trong điều kiện tốt nhất có thể về nơi ăn ở cho lực lượng diễu binh diễu hành cơ động lên Điện Biên. Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, gắn với tuyên truyền kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước.
Của tỉnh với hình thức phong phú hiệu quả. Chỉ đạo các sở ngành địa phương phối hợp triển khai các hoạt động do Bộ ngành Trung ương chủ trì triển khai thực hiện tại tỉnh, tiếp tục chỉ đạo tổ chức lực lượng bảo đảm an ninh an toàn, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, triển khai thực hiện có hiệu quả công tác phân luồng giao thông, phục vụ cho hoạt động hợp luyện, sơ duyệt, tổng duyệt và lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, chỉ đạo các sở ngành, các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh phối hợp công tác phục vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ theo chương trình.
Thưa quý vị, trong cuộc đời binh nghiệp của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Điện Biên là vùng đất ghi nhiều dấu ấn sâu đậm.
Cũng tại chính vùng đất mà đại tướng đã làm nên chiến thắng lừng lẫy Điện Biên chấn động địa cầu, vùng đất mà ông coi như quê hương thứ hai của mình, đại tướng Võ Nguyên Giáp đã trở thành đại tướng của lòng dân.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ là thành quả của nhiều yếu tố, trong đó có đường lối lãnh đạo đúng đắn của Trung ương Đảng, Tổng quân ủy, trực tiếp là Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Mặt trận Điện Biên Phủ.
Trên cương vị là bí thư đảng ủy, chỉ huy trưởng, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều đóng góp quan trọng, trong đó phải kể đến quyết định hoãn cuộc tiến công, thay đổi phương châm tác chiến.
Từ đánh nhanh, thắng nhanh sang đánh chắc, tiến chắc, thể hiện tầm cao trí tuệ và bản lĩnh chính trị của người chỉ huy chiến dịch trước Đảng, nhân dân và quân đội.
Là địa phương có quân số tương đối đông, Công an thành phố Đồng Hới luôn xác định là lực lượng làm nhiệm vụ tại trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của tỉnh.
Vì thế, việc xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an khi tiếp xúc trực tiếp với nhân dân để giải quyết công việc hàng ngày là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Ngoài việc tận tâm, tận tụy thì thái độ niềm nở, hòa nhã vì nhân dân phục vụ luôn được Đảng ủy Công an thành phố quán triệt đến tận mỗi cán bộ chiến sĩ.
Hàng năm, Công an thành phố Đồng Hới đã xây dựng kế hoạch tổ chức tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi coi đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng để nâng cao một cái ý thức tổ chức kỷ luật của cán bộ chiến sĩ.
Ngoài ra thì chúng tôi còn tổ chức các cái tổ thường xuyên kiểm tra về chấp hành điều lệnh trong giờ làm việc cũng như các cái giờ ứng trực để nhằm nâng cao ý thức tổ chức kỷ luật. Khi.
Làm việc cũng như là tiếp xúc với quần chúng nhân dân. Sau đợt tập huấn này thì chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra đến tận công an các đơn vị địa phương để nhằm duy trì, nâng cao kỷ luật, kỷ cương và quy trình chế độ công tác.
Đặc biệt là văn hóa ứng xử và tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh.
Từ đó để góp phần xây dựng lực lượng, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Cũng như xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Bình ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã và đang có sức lan tỏa lớn.
Trong toàn lực lượng công an Quảng Bình, sen cán, luyện quân nhằm hiện đại trước về con người, đi đôi với hiện đại về phương tiện trang thiết bị.
Chính vì thế, Công an Quảng Bình đã và đang quyết tâm xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ trong quá trình công tác chiến đấu.
Cũng như trong sinh hoạt đời thường luôn tuân thủ trình tự của.
Pháp luật, gắn bó chặt chẽ với nhân dân, toàn tâm toàn ý với nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trên lĩnh vực đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an cả nước nỗ lực triển khai các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Trong suốt kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Làm 6 công nhân tử vong và 5 người bị thương. Cho đến nay, 5 nạn nhân bị thương, sức khỏe đã dần ổn định.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Vụ nổ lò hơi xảy ra vào sáng ngày hôm qua làm 6 công nhân tử vong tại hiện trường và 5 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ đưa người bị nạn đi cấp cứu, thực hiện các biện pháp giải quyết ban đầu.
Bộ trưởng Bộ Công an ngay lập tức chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương tham mưu tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân, ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ổn định an ninh công nhân tại công ty gỗ Bình Minh, đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố bị can Đặng Quốc Việt.
Trú tại huyện U Minh về hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Đặng Quốc Việt là giám đốc doanh nghiệp điều hành 3 công ty để mua bán hóa đơn trái phép trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Đặng Quốc Việt thành lập và điều hành hoạt động của ba công ty gồm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát Cà Mau.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quốc Việt Cà Mau.
Trong quá trình điều hành ba công ty này, từ năm 2020 đến nay, Đặng Quốc Việt đã thực hiện hành vi mua bán nhiều hóa đơn của công ty ở các địa bàn như Hậu Giang, Cần Thơ, sau đó bán lại cho các doanh nghiệp khác trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Công an huyện Chư Sê, Gia Lai vừa khởi tố vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra vào lúc 3 giờ sáng ngày 30 tháng 4 tại ngã tư đường tránh Hồ Chí Minh và quốc lộ 25, tuyến đường thuộc địa phận huyện Chư Sê. Thời điểm trên, xe